Giết mổ gia súc gia cầm là một khâu quan trọng trong mắt xích bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tuy nhiên, người tiêu dùng lẫn người kinh doanh vẫn đang coi nhẹ khâu này.
Hiện nay thì việc giết mổ gia súc gia cầm thủ công diễn ra ngay tại các khu chợ tạm, chợ cóc.
Vẫn đang hết sức phổ biến và không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đây là một khu chợ tạm trên đường Tân Mỹ thuộc quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Chợ nằm ngay bên cạnh một con mương lớn, không bảo đảm vệ sinh môi trường.
Đây cũng là nơi kinh doanh, buôn bán của đa phần bà con tiểu thương đến từ các huyện ngoại thành Hà Nội.
Và các tỉnh lân cận với nhiều loại nông sản như rau củ quả, gà vịt.
Và được giết mổ tại chỗ cho người tiêu dùng khi có nhu cầu.
Việc giết mổ da cầm tại chỗ và thủ công không phải là xa lạ ở nhiều chợ tại Hà Nội.
Nhìn bằng mắt thường đã thấy không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chứ chưa nói đến việc kiểm soát hay chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong khi đó, người mua và cả người bán vẫn vô tư cho rằng việc mổ tại chỗ như thế này.
Mới chứng minh được đây là thực phẩm sạch, tươi và rõ nguồn gốc.
Những người bên môi trường cũng bảo là nó cũng hơi ô nhiễm đấy, thì cũng có dẹp, nhưng mà người dân thì lại bảo phản ánh cái này, người dân bảo bây giờ mà mình muốn ăn đồ tươi sống thì mình phải tự nhìn thế này này. Nếu như mà mổ sẵn ra rồi thì mình lại không biết là con vịt thì nó có sống, nó có tươi ngon hay là nó có đúng rõ nguồn gốc của nó tươi sống không.
Hay là nó chết rồi người ta mới mang đi bán.
Người dân là người ta thích ăn kiểu tươi sống này hơn.
Nên bây giờ vì miếng cơm manh áo mà vì nhu cầu cuộc sống thì tất cả mọi người đều phải bán kiểu này.
Người ta nhìn thấy thì người ta mới mua hàng.
Tình trạng buôn bán giết mổ gia súc, gia cầm nhỏ lẻ, tự phát không chỉ là thói quen có hại.
Mà còn là nguy cơ làm lây lan dịch bệnh.
Điều này thể hiện lỗ hổng trong công tác quản lý giết mổ gia súc, gia cầm.
Để hạn chế bất cập này, cần thiết phải có sự giám sát chặt chẽ của các đơn vị, cơ quan quản lý liên quan.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền đến người tiêu dùng và người kinh doanh.
Nhằm bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm tại các chợ cóc, chợ tạm, chợ đầu mối của Hà Nội.